Cửa hàng tại khu Hòa Bình, trung tâm thành phố Đà Lạt bán đồ chơi trẻ em đã bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Lâm Đồng phối hợp cùng lực lượng quản lý thị trường thành phố Đà Lạt tiến hành kiểm.

Này có dán tem tiêu chuẩn QR nhưng hầu hết sai về chủng loại được in trên tem. Nhiều mặt hàng đồ chơi không có chứng từ chứng minh nguồn gốc. Lực lượng chức năng đã tiến hành phân loại và lập biên bản tạm giữ toàn bộ số đồ chơi để xử lý.